Tượng không những không chấp hành hiệu lệnh dừng xe mà đã điều khiển phương tiện bỏ chạy, sau đó lao xe xuống kênh để tẩu thoát. Trước đó vào rạng sáng ngày hôm nay, trên đường tuần tra kiểm soát chống buôn lậu, tổ công tác liên ngành chống buôn lậu của tỉnh thuộc tổ Tịnh Biên đã phát hiện xe ô tô tải có biểu hiện nghi vấn nên đã yêu cầu dừng phương tiện để kiểm tra. Tuy nhiên, đối tượng này đã tăng ga bỏ chạy. Thấy không thể tẩu thoát, đối tượng này đã lao xe xuống bờ kênh để thoát thân. Tiến hành kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện trên xe ô tô có gần 6.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu được ngụy trang một cách kỹ càng.
Và trước khi kết thúc bản tin nhanh sáng ngày hôm nay, xin mời quý vị cùng đến với các thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Tiến Chiến, sinh năm 1987.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Minh Lâm, xã Trường Lâm, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m63 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới trước đuôi mắt phải.
Cũng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Nguyễn Thiên Dự, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Xuân Hưng, xã Xuân Khang, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Đinh Thị Loan, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại thôn 8, xã Xuân Hòa, huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Bị công an huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã cũng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m58 và có sẹo chấm cách 2 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.